Tỉnh Hà Giang đã tổ chức kỷ niệm 10 năm cao nguyên đá Đồng Văn gia nhập mạng lưới công viên địa chất toàn cầu.
Và khai mạc lễ hội Hoa Tam Giác Mạch lần thứ 6 năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Đại sứ quán Hàn Quốc và Văn phòng UNESCO tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nhấn mạnh.
Mặc dù điều kiện khó khăn, nhưng tỉnh Hà Giang đã biết biến khó khăn thành lợi thế phát triển.
Một trong số đó là khai thác hiệu quả tiềm năng từ công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Diện mạo của vùng đã có nhiều thay đổi, hạ tầng cơ sở được đầu tư đồng bộ.
Tạo nhiều việc làm cho lao động địa phương.
Nhận thức của người dân trong công tác bảo tồn văn hóa gắn với phát triển du lịch bền vững được nâng lên.
Nhiều sản phẩm du lịch vùng cao nguyên đá Đồng Văn được xây dựng và trở thành thương hiệu của Hà Giang như hoa tam giác mạch.
Với chủ đề Sắc hoa cao nguyên đá, lễ hội Hoa Tam Giác Mạch tỉnh Hà Giang năm 2020 đã biểu diễn một chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Khẳng định thương hiệu du lịch Hà Giang gắn liền với loài hoa tam giác mạch.
Tôn vinh giá trị di sản văn hóa và sức sống mãnh liệt của đồng bào các dân tộc trên vùng công viên địa chất toàn cầu, cao nguyên đá Đồng Văn.
Lễ hội kéo dài đến hết tháng 12 năm 2020 với nhiều hoạt động văn hóa thể thao đặc sắc.